Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Hải Dương vừa ra quy định tạm thời.
Về việc cách ly dành cho người nước ngoài tại khách sạn trên địa bàn.
Các chuyên gia, nhà quản lý, lao động kỹ thuật cao là người nước ngoài vào làm việc.
Tại các doanh nghiệp trong tỉnh sẽ được cách ly y tế tập trung tại khách sạn.
Thời gian cách ly trong vòng 14 ngày.
Khu cách ly phải bảo đảm các điều kiện sinh hoạt thiết yếu theo quy định.
Các lực lượng cần thực hiện việc lấy mẫu xét nghiệm bảo đảm an ninh an toàn.
Và cung cấp đường dây nóng để người được cách ly liên hệ.
Các doanh nghiệp có nhu cầu đón người lao động nước ngoài vào làm việc.
Phải chi trả toàn bộ chi phí liên quan đến việc cách ly.